Trong khuôn khổ tuần hàng Việt Nam tại Thái Lan, mới đây hội thảo kết nối giao thương giữa doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam với bộ phận thu mua của tập đoàn Central Group đã được tổ chức.
Đây là sự kiện quan trọng đối với các doanh nghiệp Việt Nam nhằm thúc đẩy hàng hóa vào thị trường Thái Lan qua kênh bán lẻ.
Với tư cách cơ quan quản lý nhà nước trong lĩnh vực kinh tế thương mại, cũng là đơn vị được giao chủ trì đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam tham gia trực tiếp vào hệ thống phân phối nước ngoài.
Bộ Công Thương đã đánh giá rất cao nỗ lực của tập đoàn Central Group trong việc hỗ trợ các nhà cung cấp Việt Nam từ khâu sản xuất để có các sản phẩm hàng hóa chất lượng cao đưa vào hệ thống siêu thị của tập đoàn tại Việt Nam, Thái Lan.
Cũng như tiến tới đưa hàng vào hệ thống Central Group tại tất cả các quốc gia mà Central Group có mặt như Đức, Ý, Đan Mạch, Indonesia, Thái Lan.
Chúng tôi cũng đã tiến hành rất nhiều các cái hoạt động xúc tiến thương mại và hỗ trợ cho các doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu về các cái mặt hàng.
Có thế mạnh của Việt Nam có thể xâm nhập các cái thị trường mà trên địa bàn toàn thế giới.
Cũng như là tìm hiểu các cái thị hiếu của người tiêu dùng mà các thị trường hiện nay và Việt Nam chúng ta cũng đã có những cái mặt hàng để thâm nhập.
Nhưng cũng còn rất nhiều thị trường mà chúng ta chưa làm được như mong muốn, hoặc là thậm chí có những thị trường còn đang để trống.
Thì cái điều đó cần phải có cái sự thông tin cung cấp cho doanh nghiệp, kể cả thông tin về thị trường, về mặt hàng.
Và phải có cái sự phối hợp rất chặt chẽ giữa các cơ quan ở trong nước với các cơ quan đại diện.
Của Việt Nam tại nước ngoài, hệ thống thương vụ của chúng ta tại nước ngoài.
Và nhất là phải phối hợp với các hiệp hội ngành hàng và nhất là cần phải có sự cố gắng, nỗ lực của chính các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Hàng năm, con số nhà cung cấp Việt Nam tham gia sự kiện ngày càng tăng.
Chứng tỏ doanh nghiệp Việt Nam ngày càng quan tâm tới thị trường Thái Lan.
Cũng như sự quan tâm của người dân Thái Lan đối với hàng hóa của Việt Nam.
Sản phẩm của chúng ta rất tốt nhưng chắc là vẫn cần có cái sự chỉn chu hơn nữa.
Có cái sự nâng cao hơn nữa về mặt đóng gói, bao bì.
Hay là giới thiệu cái sản phẩm đó, cái cách pha như thế nào, cách chế biến như thế nào.
Cái điều này cũng có thể áp dụng chung cho cả các cái sản phẩm về thực phẩm.
Hiện tập đoàn Central Group đã phát huy hơn nữa thế mạnh.
Đóng vai trò như đối tác chiến lược của Bộ Công Thương để triển khai hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam.
Mở rộng thị trường xuất khẩu, tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đây cũng là kênh quan trọng để thực hiện đề án thúc đẩy doanh nghiệp Việt Nam.
Tham gia trực tiếp các mạng phân phối nước ngoài giai đoạn đến năm hai nghìn hai mươi.
Của Bộ Công Thương đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.